Trong khi nhiều công trình nước sinh hoạt tập trung do nhà nước đầu tư ở nhiều địa phương trong cả nước phải dừng hoạt động hoặc hoạt động kém hiệu quả.
Thì cả ba công trình nước xã vùng cao Sơn Hội, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên lại hoạt động ổn định, cung cấp nước cho hơn 70% dân cư.
Có công trình hoạt động đã 15 năm, đến nay vẫn sử dụng tốt, hiệu quả có được là nhờ địa phương này đã làm tốt công tác quản lý.
Vận hành và kịp thời đầu tư, sửa chữa công trình khi có sự cố dù là nhỏ nhất.
Về xã vùng cao Sơn Hội, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên trong những ngày đầu mùa hè oi bức, nắng như thiêu đốt.
Nhưng nguồn nước sinh hoạt phục vụ cho người dân vẫn luôn được đảm bảo.
Đây là do các công trình nước sinh hoạt do nhà nước đầu tư tiền tỷ, hoạt động hiệu quả và ổn định, người dân mua sử dụng với giá 7.000 đồng một mét khối.
Nước thì em xài chắc khoảng 5 năm rồi. Lượng nước xài chắc ngày được khối nước đó. Nước cũng tốt. Tháng sẽ khoảng trăm mấy 200 tiền nước.
Trước đây, khi chưa có các công trình nước sinh hoạt tập trung, vào thời gian đỉnh điểm của mùa nắng nóng.
Cả xã Sơn Hội chỉ có vài giếng đào khô kiệt, người dân phải mua nước lọc với giá từ 10.000 đến 15.000 đồng một lít trong điều kiện kinh tế khó khăn.
Cấp nước của khu vực thôn Tân Hội, xã Sơn Hội là xây cất cách đây cỡ 15 năm.
Hiện giờ đang phục vụ tốt cho khoảng một.
120 hộ dân đang cần sử dụng nước sinh hoạt.
Xã Sơn Hội có 8 thôn buôn với 963 hộ dân, trong đó người đồng bào dân tộc thiểu số 513 hộ với gần 2.000 khẩu.
Theo Ủy ban nhân dân xã, dự báo đợt cao điểm nắng nóng tới, có 30% hộ dân sinh sống không tập trung thiếu nước sinh hoạt.
Bằng nhiều nguồn vốn, đến nay tỉnh Phú Yên đã xây dựng được hơn 90 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Thế nhưng, hiện mới chỉ có hơn 30 công trình hoạt động bền vững, 24 công trình hoạt động bình thường, 5 công trình hoạt động kém hiệu quả và 18 công trình ngưng hoạt động.
Khoảng 2.300 hộ đang thiếu nước sinh hoạt trên địa bàn huyện.
Biện pháp của huyện thì cùng với tỉnh thì khắc phục trước đây cũng đã sử dụng cái nguồn vốn của tỉnh hỗ trợ về chống hạn.
Và huyện cũng đã sử dụng cái nguồn kinh phí từ ngân sách.
Và xây dựng nông thôn mới đã khoan cái giếng cho bà con ở những vùng thiếu trầm trọng như ở Sơn Định, như ở Sơn Hội, ở Phước Tân, ở Cà Rông Ba của xã.
Báo cáo với các anh là trong từ năm 2015 đến nay thì khoan khoảng chừng 20 cái giếng khoan. Độ sâu của nó là từ 50 đến.
Theo Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Phú Yên, các huyện Sơn Hòa, Đồng Xuân, Tuy An.
Thị xã Sông Cầu là những địa phương thiếu nước sinh hoạt trầm trọng nhất với hơn 11.000 hộ.
Trước nguy cơ thiếu hụt nguồn nước sinh hoạt cho nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã ưu tiên giải quyết các hạng mục chống hạn.
Tìm nguồn nước sinh hoạt cho người dân lên hàng đầu đối với các huyện miền núi Sơn Hòa, Đồng Xuân và Sông Hinh.
Ngoài phát huy triệt để các công trình cấp nước tập trung đang còn hoạt động tại các xã.
Phải vận động nhân dân xây bể chứa để chữ nước và sử dụng nước tiết kiệm.
Cấp bách khoan giếng phục vụ nước uống cho nhân dân ở các khu dân cư thiếu nước trầm trọng.